Chuyển một số lượng hàng hóa giá trị và vật phẩm quý về cho Âu Trạch Niên.
Trong hồ sơ trinh sát của chuyên án ED 69 cũng ghi lại số cơ sở ta gây dựng.
Trong nhân viên cảng thời gian này cũng cho biết Âu Trạch Niên dạo gần đây.
Điều kiện sinh hoạt có vẻ tốt lên, tiêu xài nhiều hơn.
Thì chúng tôi phán đoán đây là gián điệp Mỹ. Bởi vì cái yêu cầu điều tra này.
Chủ yếu phục vụ cho chiến tranh phá hoại, bao vây cảng Hải Phòng.
Cho nên chúng tôi phán đoán rằng là đây là gián điệp Mỹ tại Hồng Kông.
Yêu cầu của chuyên án đề ra lúc bấy giờ làm thế nào để chúng ta dùng thằng Lam Vinh Nam.
Là người lúc bây giờ là chúng ta khống chế rồi, người của ta.
Và ta sẽ đẩy thằng Lam Vinh Lam để cho trung tâm kia tin dùng. Yêu cầu của ta là thế. Muốn phát.
tin dụng yêu cầu của ta là thế
Phong, Đỗ Đại Hỏa lập tức trao đổi với Nam Binh Nam về những việc làm thay cho y khi lên bờ. Nam Binh Nam đã giữ đúng lời hứa khi lên bờ.
Y đã đến địa điểm nộp thư ta đã định sẵn từ chuyến tàu trước để gặp lực lượng của ta.
Do đó, số tài liệu mà Đỗ Đại Hòa đưa cho Nam Pinh Nam.
Để mang đến cho Âu Trạch Niên cũng đã sớm được ta nắm được.
Phản gián là vô hiệu hóa những hoạt động của địch, nắm thế chủ động trước những diễn biến được tính toán kỹ lưỡng của đối phương.
Độ lùi của lịch sử càng cho thấy rằng ED69 là một chuyên án như vậy.
Sự mưu trí trên mặt trận an ninh thầm lặng của lực lượng công an Hải Phòng đã làm nên nhiều chuyên án kinh điển.
Đóng góp cho thắng lợi của cuộc kháng chiến chống Mỹ của dân tộc ta.
Chúng tôi sẽ thuật lại với quý vị và các bạn vào một dịp gần đây.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi và hẹn gặp lại.